Nhân kỷ niệm 86 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 18 tháng 11 năm 1930, 18 tháng 11 năm 2016.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã về dự Ngày hội Đại đoàn kết dân tộc tại khu dân cư ấp Thới Hòa, xã Châu Hòa, huyện Giồng Tôm.
Năm qua, nhân dân phát huy tinh thần đoàn kết, sáng tạo trong lao động, sản xuất, giúp nhau phát triển kinh tế, ổn định sản xuất, xây dựng cộng đồng dân cư phát triển.
Hưởng ứng cuộc vận động xây dựng nông thôn mới gắn với đô thị văn minh, người dân tích cực tham gia hiến đất, cây trồng, ngày công lao động thực hiện các tuyến đường giao thông, tạo diện mạo nông thôn ngày càng khang trang.
Thông qua các hoạt động xây dựng gia đình văn hóa, người tốt việc tốt, giữ gìn phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, góp phần tạo môi trường văn hóa lành mạnh, nâng cao đời sống vật chất tinh thần của người dân.